Chế hóa các chủ trương, đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước trên lĩnh vực công tác công an. Nhấn mạnh dự báo tình hình, nguy cơ gia tăng các loại tội phạm và những khó khăn về kinh tế xã hội thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương phải quyết tâm quyết liệt phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, thực hiện nhất quán mục tiêu làm giảm tội phạm một cách cơ bản bền vững. Nơi nào để tội phạm hoạt động phức tạp, lộng hành, chậm xử lý hoặc không xử lý được thì sẽ xử lý trách nhiệm người đứng đầu. Ghi nhận, đánh giá cao và chúc mừng những chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc của lực lượng điều tra Công an Nhân dân đã đạt được trong 70 năm qua. Phát biểu chỉ đạo tại lễ kỷ niệm ngày truyền thống của lực lượng điều tra Công an Nhân dân, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh 7 nhiệm vụ công tác trọng tâm, góp phần giữ vững an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội của đất nước thời gian tới.
Trong đó nêu rõ, lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ lực lượng điều tra công an nhân dân cần tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang, nỗ lực phấn đấu, phát huy bản lĩnh chính trị vững vàng.
Luôn tỉnh táo, nhạy bén trong mọi tình huống, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trong phát hiện, điều tra xử lý các vụ án lớn, nghiêm trọng, các vụ án khó phức tạp, đòi hỏi phải hết sức thận trọng, khách quan, công tâm, khoa học, thượng tôn pháp luật.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai nghị quyết chương trình công tác năm 2022 của Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh việc tổ chức thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2022, bám sát phương châm hành động, các nhóm nhiệm vụ giải pháp.
Nhất là các giải pháp trọng tâm đột phá năm 2022 của Bộ.
Công an tp Hồ Chí Minh chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời xử lý vụ việc ngay tại cơ sở.
Tiếp tục phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị để đấu tranh chấn áp các loại tội phạm.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn ngay các đường dây buôn bán ma túy, nâng cao năng lực quản lý hành chính nhà nước.
Tiếp tục xây dựng lực lượng công an thành phố thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Nhân dịp năm mới.
2022, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã có thư chúc mừng, động viên toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan Công an Nhân dân.
Với niềm tin khí thế thi đua mới, mỗi đơn vị, cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Gương mẫu đi đầu trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Tiếp tục đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân.
Xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, toàn diện, thực sự là lực lượng chính trị trung thành và tin cậy của Đảng.
Là thanh bảo kiếm sắc bén, lá chắn thép vững chắc bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa. Trong tuần qua, các cục nghiệp vụ trong Bộ Công an cũng đã triển khai hội nghị tổng kết công tác năm 2021, triển khai nhiệm vụ năm 2022. Dự và
Cán bộ chiến sĩ công an trong ngày đầu năm mới. Đại dịch Covid-19 kéo dài hơn một năm vừa qua đã ảnh hưởng tiêu cực đến cuộc sống của người dân. Những người đã khó khăn thì càng thêm khốn khó. Lúc này đây, sự quan tâm của
Cấp các ngành có ý nghĩa rất lớn. Một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Bên công an qua thăm bà thì nói chung là em cũng rất là vui. Thật cũng thay mặt là bà mẹ là xin cảm ơn tất cả mọi người đã chia sẻ tấm lòng đến gia đình. Nhà em thì vợ chồng em thì ảnh thì may, chứ mà hỗn dịch giờ cũng không làm một cái gì hết, cũng rất là khó khăn. Em thay mặt ba với mẹ em cảm ơn trước hết là mấy anh em công an dưới phường đã nhiệt tình tới thăm ba với mẹ. Xuất phát từ tấm lòng yêu thương, mong muốn được sẻ chia với những khó khăn vất vả của bà con nhân dân.
Từ những ngày cuối tháng 12 năm 2021, cán bộ chiến sĩ công an phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã thường xuyên tổ chức những hoạt động ý nghĩa cho bà con nhân dân.
Bên cạnh tự mình đóng góp, từng cán bộ chiến sĩ còn vận động người thân, những mạnh thường quân ở địa phương cùng tham gia.
Nhờ đó đã huy động được hàng chục suất quà.
Con nhân dân ngay trước thềm năm mới 2024.
Thông qua cái công tác này thì chi đoàn công an phường muốn phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Giúp đỡ bà con nhân dân để hỗ trợ bà con có một cái Tết ấm no hạnh phúc.
Một năm mới đã đến và mùa xuân mới sắp về.
Từng cán bộ chiến sĩ đều ý thức được rằng tình hình đại dịch Covid-19 còn phức tạp.
Cuộc sống của không ít người dân vẫn còn đối mặt với muôn vàn khó khăn.
Bên cạnh sự nỗ lực quyết tâm khi xông pha nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Cán bộ chiến sĩ sẽ tiếp tục có những hoạt động ý nghĩa hơn.
Quan tâm, chăm lo nhiều hơn nữa cho những hoàn cảnh khó khăn.
Góp phần mang đến niềm vui, tinh thần lạc quan cho mọi người khi chào đón xuân mới.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 2 tháng 1 cho biết.
Có 16.948 ca mắc COVID-19, trong đó 34 ca nhập cảnh và 16.914 ca được ghi nhận ở trong nước.

So với ngày trước đó tại 63.
Ba tỉnh thành phố có 11.948 ca trong cộng đồng. Hà Nội lần đầu vượt.
Khi đó, thông tin từ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 ngày hôm nay cho biết, sau khi được phát hiện, cách ly, giám sát chặt chẽ và điều trị tại bệnh viện này.
Bệnh nhân COVID-19 nhiễm biến chủng mới Omicron đầu tiên được phát hiện ở Việt Nam đã được ra viện.
Cụ thể là sau 2 tuần theo dõi sức khỏe, bệnh nhân này không có biểu hiện triệu chứng lâm sàng, sinh hoạt bình thường và được xét nghiệm âm tính lần cuối vào ngày 1 tháng.
Và ngày 2 tháng 1 năm 2022, bệnh nhân đủ điều kiện ra viện theo quy định, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các chuyên gia y tế cho rằng việc xuất hiện các ca biến chủng Omicron tại Việt Nam là điều không thể tránh khỏi, chỉ xảy ra vào thời điểm nào hay thôi.
Và theo Tổ chức Y tế Thế giới, biến chủng Omicron có mức lây nhiễm cao hơn các biến thể khác, nhưng ít có khả năng gây bệnh nặng và các vaccine hiện có vẫn giúp ngăn chặn bệnh nặng, tử vong.
Việc đáng quan tâm hiện nay đó là cách chúng ta ứng phó để ngăn chặn sự.
Lây lan nhanh chóng của biến chủng này như thế nào?
Và chúng tôi sẽ đi sâu phân tích nội dung này cùng với chuyên gia y tế trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày mai.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Ngày 2 tháng 1, ngày thứ hai của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2022, toàn quốc đã xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông, làm 12 người tử vong, bị thương 13 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 20 vụ làm 12 người tử vong, bị thương 13 người.
So với ngày 2 tháng 1 năm 2021, giảm một vụ, giảm một người tử vong, số người bị thương không tăng không giảm.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cảnh sát giao thông đường bộ công an 63 địa phương đã kiểm tra phát hiện, xử lý 5.936 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 6 tỷ đồng.
Tạm giữ 31 xe ô tô, 753 xe mô tô, tước 368 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 281 trường hợp.
Ma túy 3 trường hợp.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vừa phát hiện xử lý 15 đối tượng tụ tập khách sạn mua bán sử dụng trái phép chân ma túy giữa thời điểm dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 1 tháng 1, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Hotel Duy Khánh tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Do Phan Văn Dương trú tại Nam Sơn, Tam Hiệp, Núi Thành làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 15 khách, trong đó có 11 nam, 4 nữ tại 3 phòng của khách sạn tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 21 viên nén màu xanh là ma túy tổng hợp và 49,46 gram ma túy đá ketamin, một khóa số 8 và một mã tấu dài 50 cm.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Liên quan tới vụ án bé 8 tuổi bị người tình của cha đánh tử vong, Công an quận Bình Thạnh đã chuyển hồ sơ và toàn bộ chứng cứ vụ án bé gái 8 tuổi.
Bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, đánh tử vong cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thụ lý do vụ án xuất hiện nhiều tình tiết mới, dấu hiệu phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Trước đó, Công an quận Bình Thạnh cũng đã bắt tạm giam Nguyễn Võ Quỳnh Trang về hành vi hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, cha của bé gái, bị bắt khẩn cấp với cáo buộc tội ngược đãi hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu hoặc người có công nuôi dưỡng mình.
Đây là vụ việc được dư luận dành sự quan tâm đặc biệt trong những ngày gần đây.
Rõ ràng, bên cạnh công tác điều tra, xét xử thì việc triển khai ngay các biện pháp để phòng ngừa, ngăn chặn hiệu quả các hành vi xâm hại trẻ em, bạo lực gia đình, bạo lực học đường là rất cần thiết.
Để làm rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với bà Nguyễn Thị Nga, Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng thưa bà, sự việc mà cháu bé 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị hành hạ dẫn đến tử vong như vậy thì đã gây ra sự bức xúc rất lớn trong dư luận xã hội. Từ sự việc này thì cho thấy cái thực trạng đáng lo ngại như thế nào về tình trạng xâm hại và bạo hành trẻ em thưa bà? Vâng, có thể nói là.
Vụ việc chúng ta biết là dư luận thì rất là quan tâm và rất là bức xúc. Cá nhân tôi thì rất là buồn và đau xót đối với cái vụ việc này.
Một cháu bé gái 8 tuổi bị hành hạ trong một thời gian rất là dài mà chậm được phát hiện, chậm được xử lý, dẫn đến một cái hậu quả rất là nghiêm trọng là cháu bé đã tử vong.
Qua số liệu phân tích năm vừa qua của Tổng đài Điện thoại Quốc gia Bảo vệ trẻ em 111 thuộc Cục Trẻ em Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Thì phần lớn các cái vụ việc được phản ánh.
Tổng đài là cái vấn đề bạo lực trong gia đình.
Và cho đến thời điểm này thì cái quan niệm về áp dụng các cái hình thức trừng phạt là một cái biện pháp giáo dục trẻ em.
Vẫn còn được một bộ phận cha mẹ và các thành viên trong gia đình chấp nhận coi như là một phương pháp giáo dục là không thể chấp nhận được.
Và đó chính là những hành vi đang vi phạm pháp luật theo quy định của Việt Nam hiện nay.
Ngay trong ngày hôm qua, khi mà có những tình tiết mới được thông tin trên các cơ quan báo chí thì người dân và đặc biệt.

Những người nổi tiếng thì cũng đã bày tỏ rất là nhiều quan điểm, lên tiếng để bảo vệ và mong muốn là sự việc này sẽ sớm được đưa ra làm rõ trước ánh sáng của pháp luật.
Và Phó Thủ tướng Chính phủ thì cũng đã yêu cầu là đưa cái vụ án này trở thành một án điểm để cảnh tỉnh răn đe chung.
Vậy thì theo bà cần phải làm gì để có thể là phòng ngừa và ngăn chặn hiệu quả thực tế này ạ?
Có thể nói là từ trước đến nay thì cái công tác bảo vệ trẻ em thì luôn luôn được Đảng, Quốc hội và Chính phủ rất là quan tâm.
Như phần trên thì tôi đã chia sẻ là cái hoàn thiện.
Hệ thống pháp luật và cũng như là những cái văn bản chỉ đạo, chỉ thị rất là cụ thể của lãnh đạo chính phủ.
Và đối với cái vụ việc này thì có thể nói là văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh.
Có thể cho thấy rằng là cái công tác phòng ngừa là rất là quan trọng.
Chúng ta biết thì công tác phòng ngừa thì nó có rất nhiều những cái hoạt động.
Nhưng mà tôi cho rằng là cái công tác tuyên truyền từ những cái quy định của pháp luật chính sách.
Từ những cái tuyên truyền về những cái kiến thức, kỹ năng.
Đặc biệt là cái kiến thức kỹ năng.
Làm cha mẹ, kiến thức kỹ năng đối với giáo viên, kiến thức kỹ năng đối với trẻ em.
Rồi kiến thức kỹ năng đối với những người làm công tác bảo vệ trẻ em.
Thì nó rất là quan trọng và nó cần chuyển biến theo cái hướng rất là cụ thể.
Nó quy định những cái hành vi thế nào là xâm hại trẻ em.
Cần tuyên truyền là khi mà chứng kiến các cái vụ việc liên quan đến hành hạ, xâm hại trẻ em.
Thì cần thông tin thông báo đến đâu.
Và thứ ba nữa là cái trách nhiệm của các cơ quan bảo vệ trẻ em.
những trách nhiệm của các tổ chức sản
Các tổ chức xã hội, các tổ chức chính trị xã hội, các thành viên của mặt trận.
Thì cũng rất là quan trọng trong cái việc vận động hội viên của mình lên tiếng thông tin thông báo.
Cũng như là tăng cường cái giám sát, cái phản biện xã hội.
Đối với các cái vụ việc, các cái hành vi hành hạ xâm hại trẻ em.
Đúng như bà vừa mới chia sẻ, cái việc mà tố giác, việc lên tiếng của người dân là rất quan trọng.
Vậy thì thực tế này trong thời gian qua, qua tổng đài 111, tổng đài bảo vệ trẻ em là như thế nào ạ?
Trước hết thì tôi phải chia sẻ là tổng đài 111 là một dịch vụ công đặc biệt.
Hoạt động 24/7 và nó miễn phí cuộc gọi đối với người gọi đến.
Và một cái yếu tố quy định của tổng đài rất là quan trọng, đó là cái nguyên tắc bảo mật thông tin.
Đấy, cho nên là khi những người dân chứng kiến các cái hành vi hành hạ xâm hại trẻ em.
Thì khi gọi đến tổng đài thì luôn luôn được bảo mật.
Cái việc chia sẻ thông tin đó chỉ phục vụ cho cơ quan cá nhân có thẩm quyền về bảo vệ trẻ em.
cái vấn đề thứ hai là tổng đài một trăm mười một là một dịch vụ công đặc biệt
2021 thì tổng đài đã tiếp nhận hơn 500.000 cuộc gọi.
Trong đó can thiệp, tư vấn và hỗ trợ cho gần 36.000 em.
Cái vấn đề thứ ba là tổng đài thì có cái lực lượng nhân viên được đào tạo chuyên nghiệp.
Về công tác xã hội, về vấn đề bảo vệ trẻ em và chúng tôi có cái mạng lưới kết nối với các chuyên gia.
Và một cái vấn đề thứ tư nữa rất là quan trọng là chúng tôi có cái do tổng đài được quy định.
Theo luật trẻ em cũng như là nghị định 56 năm hai nghìn.
Mười bảy của Chính phủ thì căn cứ những cái chức năng nhiệm vụ thì cái cơ chế phối hợp liên ngành.
Cũng như là khi mà kết nối với các địa phương trong cái việc là giải quyết các cái vụ bạo lực xâm hại trẻ em.
Thì được các cơ quan chức năng cũng như là địa phương vào cuộc rất là rõ.
Thì chúng tôi đã có những cái danh bạ nguồn cũng như là có cái thành viên tổ công tác liên ngành.
Tuy nhiên thì cũng vẫn còn rất nhiều những cái lý do khác nhau.
Thì có những cái vụ việc, những cái hành vi xâm hại trẻ em.
Thì những người biết, chứng kiến thì vẫn chưa gọi điện thông báo đến tổng đài.
111, cho nên nó còn vẫn xảy ra những cái vụ mà hết sức đau lòng như trong thời gian vừa qua.
Vâng, thưa bà, rõ ràng là việc bảo vệ và chăm sóc trẻ em là trách nhiệm chung của toàn xã hội.
Cần phải có tiếng nói của tất cả các cơ quan đoàn thể và các cá nhân.
Và trong đó thì vai trò đặc biệt quan trọng là của những người làm cha làm mẹ.
Những người trực tiếp chăm sóc và nuôi dưỡng các em.
Cần phải đề cao hơn trách nhiệm trong việc là chăm sóc, nuôi dưỡng và bảo vệ tính mạng, thân thể.
Cũng là nhân phẩm và bí mật của các em.
Quan điểm của bà như thế nào ạ?
Trước hết thì tôi rất đồng tình với cái nhận định này.
Có thể nói là cái trách nhiệm nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục, bảo vệ trẻ em.
Trước hết là trách nhiệm của cha mẹ, người chăm sóc trẻ em và các thành viên trong gia đình.
Một bộ phận cha mẹ và các thành viên trong gia đình.
Thì cũng đã tham gia các cái lớp kỹ năng làm cha mẹ.
Trong đó có những cái lớp gọi là kỹ năng giáo dục trẻ em theo hướng tích cực.
Giảm những cái kỷ luật nó mang cái tính bạo lực.
Và thứ hai nữa là cha mẹ thì cũng cần phải hiểu rằng.
Là cái vấn đề bạo lực xâm hại trẻ em có thể xảy ra ngay trong chính ngôi nhà của mình.
Chứ không phải là chỉ việc của xã hội hay là việc của hàng xóm.
Cái vấn đề thứ ba là cha mẹ cần phải có được những cái kiến thức kỹ năng rất là cơ bản.
Từ cái việc là hiểu về quyền, về trách nhiệm của mình.
Nhưng đồng thời là những cái kỹ năng như là kỹ năng kiềm chế.
Những cái cơn tức giận, kỹ năng kiềm chế cái cảm xúc.
Rồi vấn đề là không dùng những cái hình thức trừng phạt.
Hoặc là thậm chí kể cả có những cái lời nói mà nó đe dọa rồi là xúc phạm đến con mình.
Thì thực tế là cái ảnh hưởng vấn đề là tinh thần của con em mình cũng rất là lớn.
Và một cái vấn đề nữa tôi cho rằng cũng rất là quan trọng.
Thì đối với những cái vụ việc mà liên quan đến xâm hại trẻ em.
Thì hiện nay chúng ta đã có những cái đường dây nóng mà nó rất hữu hiệu.
Như là cơ quan công an các cấp, cơ quan lao động thương binh xã hội các cấp.
Ủy ban nhân dân cấp xã nơi xảy ra vụ việc.
Và điện thoại của tổng đài 111 thì cũng.
Là giúp cho cha mẹ từ những cái vấn đề quy định của pháp luật chính sách.
Cũng như là tư vấn những cái kiến thức kỹ năng làm cha mẹ.
Rồi những cái kiến thức kỹ năng để không trừng phạt con em mình.
Không áp đặt rồi không dùng những cái bạo lực.
Kể cả bạo lực thể chất hay bạo lực tinh thần đối với con em mình.
Thì nó cũng còn rất nhiều những cái kỹ năng mà ngay chính cha mẹ cũng cần phải trau dồi.
Những cái kiến thức kỹ năng này để bảo vệ con em mình được an toàn.
Giúp cho các em thực hiện được quyền của con em mình.
Một lần nữa thì xin cảm ơn những chia sẻ rất cụ thể của bà trong chương trình ngày hôm nay.